Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 h được phát sóng trên kênh INTV.
Mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, đối tượng Trần Văn Hiếu, trú tại xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Hộ khẩu tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn là nghi phạm sát hại ba người.
Trong một gia đình ở Bắc Giang vừa bị cơ quan chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn ở Lào Cai.
Như INTV đã đưa tin vào trưa ngày 22 tháng 10, người dân thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang.
Phát hiện ba người là bố, mẹ và em của Hiếu bị sát hại tại nhà riêng. Sau khi gây án, Hiếu lấy xe máy của bố bỏ trốn.
Vào chiều ngày 24 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang khởi tố bị can.
Ra lệnh truy nã đặc biệt đối với Hiếu về tội giết người.